Mở cửa phiên giao dịch ngày 18 tháng 4, thị trường chứng khoán đã chìm trong sắc đỏ.
Đáng chú ý là nhóm cổ phiếu họ FLC cũng như APEC, sau hơn 2 tuần với những ồn ào pháp lý liên quan đến FLC.
Nhóm mã cổ phiếu của tập đoàn này vẫn đang tiếp tục chìm sâu trong khủng hoảng, trắng bảng bên mua.
Mở cửa phiên giao dịch 18 tháng 4, các mã của FLC vẫn tiếp tục tình cảnh trắng bảng bên mua, bị bán tháo.
Trong khi đó, cổ phiếu họ APEC đã bay hơi gần nửa giá ngay sau màn hô hào gồng lãi của lãnh đạo.
Không chỉ hai họ cổ phiếu này mà VN Index nhìn chung giảm hơn 6 điểm với dấu hiệu bán ra ồ ạt.
Theo ghi nhận trong phiên giao dịch sáng ngày 18 tháng 4, nhóm mã cổ phiếu của FLC như FLC, ROS, HAI, AMG.
Tiếp tục bị bán tháo vì giá sàn và hầu như không còn dư mua.
Cụ thể, cổ phiếu của tập đoàn FLC tiếp tục bị bán mạnh, giảm về giá sàn xuống còn 7.680 đồng mỗi cổ phiếu.
Đến khoảng 10 giờ, có hơn 6,8 triệu cổ phiếu FLC được giao dịch.
Trong khi còn dư bán ở giá sàn gần 11 triệu đơn vị.
Các mã như ROS cũng cùng chung số phận, rớt sàn về giá 4.660 đồng mỗi cổ phiếu.
HAI giảm hết biên độ xuống còn 4.240 đồng mỗi cổ phiếu.
ART của công ty chứng khoán BOS rơi sàn xuống còn 6.100 đồng mỗi cổ phiếu.
AMG xuống còn 4.410 đồng mỗi cổ phiếu.
KLF cũng lao dốc xuống còn 4.500 đồng mỗi cổ phiếu.
Một cái tên đáng chú ý khác chính là APEC.
Cổ phiếu họ APEC đã bay hơi gần nửa giá trị từ khi lãnh đạo Quàng Khăn Tím hô hào cổ đông quyết tâm gồng lãi.
Những cổ đông tin vào những lời hô hào có cánh của các lãnh đạo APS.
Mua những cổ phiếu này ở vùng giá đỉnh đã phải chịu khoản thua lỗ khá lớn.
Tính đến thời điểm hiện tại, mã này chỉ còn 26.500 đồng mỗi cổ phiếu, giảm 56% so với mức đỉnh cũ.
Thị trường chứng khoán mở cửa giao dịch phiên 18 tháng 4 trong sắc đỏ khi nhiều mã chứng khoán bị bán ra.
VN Index hiện giảm hơn 6 điểm và còn xoay quanh mức 1.451 điểm.